Ra quyết định truy nã. Từ tháng 10, Doan bỏ trốn sang Đà Nẵng, chọn nhà nghỉ ít người ra vào để ẩn náu và sau đó đã bị công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ. Còn tại tỉnh An Giang, vào lúc 12 giờ 30 phút ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Chợ Mới.
Đã bắt giữ hai đối tượng là học sinh về hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép hơn 3.000 viên pháo nổ các loại.
Vào thời điểm trên, Lê Thị Yến Như và Lâm Phước Hiền cùng sinh năm 2000.
Cư trú tại xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Sau khi tan học đã cùng nhau đi giao pháo nổ cho khách hàng như đã hẹn trước đó.
Khi đến khu vực tổ 27 ấp An Thuận, xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Như đã mua số pháo nổ.
Từ một tài khoản lạ trên Facebook với giá 4 triệu 500 nghìn đồng để bán kiếm lời.
Sau đó Như gửi số pháo trên tại nhà của Hiền.
Và hôm sau nhờ Hiền chở đi giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và thu giữ số tăng vật gồm 3 viên pháo nổ dạng quả bóng.
Tiếp tục kiểm tra hành chính nhà của đối tượng Như.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 96 viên pháo cuộn cùng 144 viên pháo nổ dạng kẹo.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm.
Dưới sự giám hộ của các bậc phụ huynh, công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã triệu tập 18 thanh thiếu niên tới trụ sở yêu cầu viết cam kết.
Không tái phạm các quy định của pháp luật trong lĩnh vực giao thông.
mười tám thanh thiếu niên này có độ tuổi từ mười ba đến mười sáu
Hầu hết đang là học sinh các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Thời gian qua trong khoảng từ 23 giờ khuya đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Các em này đã tụ tập điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Tại nhiều trục đường chính của thành phố Đà Lạt như Mai Anh Đào, Hùng Vương, Trần Hưng Đạo.
Gây bức xúc cho người tham gia giao thông và nhân dân sinh sống hai bên đường.
Công an thành phố Đà Lạt đã phối hợp với công an các phường thẩm tra xác minh.
Nguồn gốc các xe vi phạm, từ đó truy tìm người điều khiển phương tiện vi phạm an toàn giao thông.
Gần 20 chiếc xe máy đã được độ chế thay đổi cấu trúc kỹ thuật đã bị tạm giữ.
Tám thanh thiếu niên này đã phải viết cam kết không tái phạm.
Các bậc phụ huynh ký cam kết có biện pháp giáo dục để các em không tái diễn tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Thời gian qua, công tác bảo đảm an ninh trật tự tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực, góp phần xây dựng môi trường sư phạm an toàn và lành mạnh.
Có được kết quả trên phải kể đến sự phối hợp thường xuyên và chặt chẽ.
Hiệu quả giữa hai ngành công an và giáo dục.
Việc triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật trong học đường.
Tỉnh Hưng Yên hiện có 758 cơ sở giáo dục với gần 19.800 cán bộ giáo viên và hơn 327.300 học sinh sinh viên.
Trong công tác đảm bảo an ninh an toàn học đường, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hưng Yên.
Với vai trò nòng cốt đã chủ động tham mưu giúp giám đốc công an tỉnh.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương triển khai hiệu quả các văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Liên quan đến công tác đảm bảo an ninh an toàn học đường.
Thường xuyên phối hợp trao đổi thông tin với các cơ sở giáo dục, tăng cường nắm tình hình.
Tư tưởng của giáo viên, học sinh, kịp thời phát hiện những mâu thuẫn, bức xúc trong nội bộ.
Và các hành vi vi phạm pháp luật để tham mưu giải quyết triệt để.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Đánh giá các yếu tố tác động ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trên lĩnh vực giáo dục.
Tham mưu giúp giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các địa phương chủ động trong công tác nắm tình hình.
Và tham mưu giải quyết các vụ việc phức tạp liên quan đến an ninh trật tự.
Phối hợp đảm bảo an ninh trật tự các kỳ thi tuyển sinh trong thời gian tới.
Phòng an ninh nội bộ tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời phát hiện cán bộ, giáo viên, học sinh, sinh viên vi phạm pháp luật để phối hợp phòng ngừa xử lý.
Nhằm nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật cho cán bộ, giáo viên và học sinh tại các nhà trường.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công an các phòng nghiệp vụ và công an các huyện, thành phố, thị xã.
Đã thường xuyên phối hợp với các nhà trường tổ chức hoạt động giáo dục phổ biến pháp luật về an toàn giao thông.
Phòng chống tác hại của ma túy, phòng chống bạo lực học đường, phòng chống cháy nổ cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Bên cạnh đó, tích cực phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại các cơ sở giáo dục.
Phối hợp xây dựng, duy trì và phát huy hiệu quả hoạt động của các tổ chức tự quản về an ninh trật tự tại các nhà trường.
Trong đó đặc biệt đã nhân rộng và phát huy hiệu quả mô hình cổng trường an toàn giao thông.
Nhằm duy trì công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông xung quanh các cổng trường học.
Từ đầu năm đến nay, Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức gần 30 buổi tuyên truyền pháp luật tại các trường học.
Nhà trường trong việc tuyên truyền giáo dục pháp luật đến các giáo viên và các em học sinh, thành lập cái tổ tự quản về an toàn giao thông và đã được duy trì cái hoạt động đều đặn trong nhiều năm nay, hướng dẫn cho nhà trường đón tiếp các cái đoàn khách, các tổ chức cá nhân nước ngoài đến để làm việc với cả nhà trường. Nhờ có sự hướng dẫn phối hợp của lực lượng công an, công tác đảm bảo an ninh.
Dưới sự hướng dẫn của lực lượng công an, các nhà trường đã lồng ghép việc tuyên truyền về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vào các chương trình giáo dục, các hoạt động ngoại khóa của học sinh sinh viên.
Đồng thời tích cực phối hợp và cung cấp cho lực lượng công an nhiều thông tin có giá trị.
Trong thời gian vừa qua, ngành công an huyện Kim Động đã phối hợp chặt chẽ với ngành giáo dục và đào tạo Kim Động.
Triển khai quy chế phối hợp giữa ngành công an và ngành giáo dục trên địa bàn huyện.
Lực lượng công an của huyện Kim Động đã về các đơn vị trường học phổ biến kiến thức về pháp luật.
Các cái biện pháp để phòng ngừa bạo lực học đường.
Qua đó đã góp phần nâng cao ý thức thực hiện pháp luật của cán bộ giáo viên và học sinh.
Làm giảm được.
Các cái vi phạm pháp luật ở các đơn vị trường học.
Trong công tác phòng chống bạo lực học đường, lực lượng công an đã cùng với các nhà trường triển khai.
Các biện pháp phòng ngừa, tham mưu giải quyết các vụ bạo lực xảy ra trong các nhà trường.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt, trước sự việc em học sinh của trường Trung học cơ sở Phù Ủng thuộc xã Phù Ủng, huyện Ân Thi.
Bị một nhóm bạn cùng lớp đánh hội đồng và quay lại clip xảy ra vào ngày 22 tháng 3 năm 2019.
Khiến dư luận cả nước xôn xao phẫn nộ.
Công an huyện Ân Thi đã tích cực vào cuộc phối hợp với các cơ quan chức năng.
Xác minh, giải quyết vụ việc theo đúng quy định của pháp luật. Liên quan đến vụ việc, Công an huyện Thi đã tổ chức điều tra xác minh theo đúng quy định của pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều tra công an Thi đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với 5 em nữ học sinh có hành vi vi phạm liên quan bằng hình thức cảnh cáo. Qua vụ việc nêu trên và cái tình trạng liên quan đến bạo lực học đường trong thời gian gần.
Và phụ huynh học sinh khi phát hiện những cái vụ việc tương tự đề nghị sớm thông báo cho cơ quan công an để phối hợp điều tra, xác minh, giải quyết. Phát huy những kết quả đã đạt được, Công an tỉnh Hưng Yên đã và đang đẩy mạnh triển khai công tác phối hợp.
Với Sở Giáo dục và Đào tạo trong việc đảm bảo an ninh trật tự, nhất là chú trọng làm tốt công tác phòng ngừa.
Vi phạm pháp luật trong học đường nhằm xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Tạo tiền đề nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn. Tiếp tục thông tin về vụ việc các thuyền viên mất tích tại Hàn Quốc. Vào ngày hôm qua, người nhà các thuyền viên đã có mặt tại Hàn Quốc để phối hợp với cơ quan chức năng nước sở tại tìm kiếm con em mình. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa tìm thấy các thuyền viên bị mất tích. Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, theo thông tin từ Ban Quản lý Lao động Việt Nam tại Hàn Quốc thì cho đến nay, công tác tìm kiếm vẫn gặp khó khăn. Sau khi có thông báo từ phía cơ quan chức